Lực lượng công an và các lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân cuối cùng bị mất tích do chìm thuyền tại sông Tranh thuộc thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Đó là Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1982, trú tại xã Liên Vị, huyện thị xã Quảng Yên.
Các lực lượng chức năng đã đưa thi thể nạn nhân lên bờ, bàn giao cho gia đình và chính quyền địa phương thực hiện các thủ tục theo quy định. Trước đó vào sáng ngày 25 tháng
Trên sông Tranh, thị xã Quảng Yên đã xảy ra vụ chìm thuyền.
Khi xảy ra vụ tai nạn thì trên phương tiện có 6 người cùng nhau đi khai thác thủy sản.
Hai người đã bơi được vào bờ và cứu hộ an toàn, 4 người mất tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng của thị xã đã phối hợp với trạm kiểm soát biên phòng Hà Anh, thủy đoàn 1.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an huy động người và tàu xuồng để tìm kiếm.
Và chỉ đạo các địa phương dọc hai bên sông Tranh gần khu vực xảy ra vụ tai nạn.
Tập trung ra soát, tìm kiếm, cứu hộ nạn nhân bị mất tích.